Tin áp thấp nhiệt đới vào hồi 16 h ngày hôm nay 25 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới đang cách Khánh Hòa khoảng 380 km, cách Ninh Thuận khoảng 370 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 16 h ngày 26 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông, trên vùng biển các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Từ chiều mai 26 tháng 10, trên khu vực ven biển.
Từ Bình Định đến Ninh Thuận, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, 8.
Trên khu vực giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và vùng biển từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Ngoài ra ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Có mưa rào và rông. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.